Mới đây, một người đàn ông lớn tuổi ở thành phố Huế trong lúc đi tập thể dục buổi sáng bất ngờ bị đột quỵ, qua đời trên đường đi cấp cứu.
Cụ thể, chiều ngày 21 tháng 4, bà Lê Thị Diệu Hồng, Chủ tịch UBND phường Thuận Hòa, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra trường hợp bị đột quỵ trong lúc đi tập thể dục buổi sáng.
Người bị đột quỵ là ông NXD, 72 tuổi, ở đường Đặng Thái Thân, phường Thuận Hòa, thành phố Huế.
Theo người dân địa phương, sáng cùng ngày, ông Đê đi tập thể dục rồi bị đột quỵ giữa đường. Dù được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng người này không qua khỏi.
Chủ tịch UBND phường Thuận Hòa cho biết thêm, cách đây khoảng 10 ngày, ông Đê đã bị tai biến nhẹ một lần.
Cũng trong sáng ngày 21 tháng 4, mạng xã hội xôn xao hình ảnh một vận động viên tham gia giải marathon được tổ chức ở Huế bị ngất xỉu trên đường chạy.
Phát hiện sự việc, đồng đội, lực lượng chức năng kịp thời hồi sức cho vận động viên này.
Sự việc sau khi đăng tải trên mạng xã hội đã nhận được nhiều ý kiến trái chiều. Một số ý kiến cho rằng.
Thời tiết ở Huế đang trong đợt nắng nóng gay gắt, các vận động viên tham gia giải chạy, nhất là ở những cự ly dài.
Cần đảm bảo sức khỏe, nếu không dễ dẫn tới đột quỵ, gây nguy hiểm cho tính mạng.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Thừa Thiên Huế, trong những ngày qua,
Trên địa bàn tỉnh xảy ra nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt trên diện rộng, nhiệt độ cao nhất lên tới 36 ba mươi chín.
Độ C. Dự báo từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 4, tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục xảy ra nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất từ 38 đến 41 độ C. Ngày 24 đến ngày 25 tháng 4, cường độ nắng nóng giảm dần.
Từ ngày 26 tháng 4, nhiệt độ tăng mạnh trở lại. Đợt nắng nóng này còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo nắng nóng là nguyên nhân khiến nồng độ ozone và một số chất ô nhiễm khác trong không khí tăng cao.
Làm gia tăng các bệnh tai biến mạch máu não, tăng huyết áp, nhồi máu cơ tim, thậm chí là gây đột tử.
Đặc biệt, tia tử ngoại của ánh nắng mặt trời có thể dẫn tới ung thư da.
Say nắng, kiệt sức, mất nước, chuột rút cũng có thể xảy ra khi thời tiết nắng nóng.
Để hạn chế tối đa ảnh hưởng có hại đến sức khỏe của nắng nóng, người dân cần tăng cường bổ sung đầy đủ.
Điều độ nước hàng ngày, thậm chí là hàng giờ. Nếu cần thiết phải ra nắng thì cần cố gắng chỉ ra nắng trong thời gian ngắn.
Ngay khi cơ thể có cảm giác mệt hay say nắng, cần nhanh chóng tránh ánh nắng trực tiếp.
Đặc biệt là tránh nắng vào khoảng 11 đến 3 giờ chiều vì đây là thời gian ánh nắng nguy hiểm nhất.
Không nên tập thể dục quá nhiều vào các thời điểm nắng gay gắt trong ngày.
Đối với các bệnh nhân có các bệnh lý nền, tiền sử có bệnh tim mạch, huyết áp, hô hấp hay cơ xương khớp.
Thì cần khám và điều trị khỏi bệnh mới xem xét đến việc vận động hay là chạy được hay không.
Ngoài ra cần kiểm soát vấn đề thể lực, đo nhịp tim trong quá trình tập luyện.
Nếu đạt 80 đến 85% nhịp tim tối đa thì có thể chạy được.
Bên cạnh đó, cần khởi động trước khi tập luyện, chuẩn bị nước uống để bù, chuẩn bị dung dịch bổ sung năng lượng.
Như là đồ ăn nhanh, nước uống có đường chống hiện tượng hạ đường huyết, chuẩn bị đồ bảo hộ như là quần áo bảo hộ.
Giày chạy phải đạt chuẩn để tránh chấn thương, mũ có che gáy để che nắng để không xảy ra hiện tượng say nắng.